Chỉ số giá tiêu dùng CPI tháng 12 đã tăng 0,23% so với tháng 11 và tăng 4,74% so với tháng 12 năm 2015, là những con số được Tổng cục Thống kê, Bộ Kế hoạch và Đầu tư mới công bố tại Hà Nội.
Theo đó, tính bình quân năm 2016, chỉ số giá tiêu dùng tăng 2,66% so với năm 2015.
Theo đó, trong 11 nhóm hàng hóa và dịch vụ chính, có 6 nhóm tăng với mức tăng như sau.
Thuốc và dịch vụ y tế tăng 5,3%, may mặc, mũ nón, giày dép tăng 0,25%, đồ uống và thuốc lá tăng 0,21%, nhà ở và vật liệu xây dựng tăng 0,19%, hàng hóa và dịch vụ khác tăng 0,1%, thiết bị và đồ dùng gia đình tăng 0,0.
Có 4 nhóm giảm gồm giao thông, bưu chính viễn thông, hàng ăn và dịch vụ ăn uống.
Văn hóa, giải trí và du lịch, riêng nhóm giáo dục không thay đổi so với tháng trước.
Theo các chuyên gia, năm 2016 có một số yếu tố góp phần kiềm chế CPI như giá xăng dầu và giá cước vận tải ổn định, nguồn cung hàng hóa dồi dào nên giá cả không biến động lớn, giá nhiên liệu trên thị trường thế giới giảm mạnh dẫn đến giá xăng dầu trong nước được điều chỉnh giảm, tác động làm chỉ số giá nhóm giao thông giảm theo.
Bên cạnh đó là một số nhóm yếu tố khác như thực hiện các chính sách bình ổn giá một số mặt hàng thiết yếu, ổn định giá cả thị trường trong dịp Tết Nguyên đán.